Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Nghị quyết số 21 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế giai đoạn hai nghìn.
Sau gần 7 năm triển khai thực hiện, các chính sách an sinh xã hội đã lan tỏa tới từng người dân.
Từ đó, nhận thức của xã hội ngày càng đầy đủ hơn về vai trò, ý nghĩa của việc tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế đối với sự phát triển của xã hội cũng như quyền lợi của chính mình.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận sau đây.
Ngày 22 tháng 11 năm 2012, Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 21 NQTU của Bộ Chính trị.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Đánh dấu mốc quan trọng trong việc thực hiện mục tiêu an sinh xã hội.
Việc triển khai thực hiện nghị quyết số 21 trong gần 7 năm qua đã đem lại nhiều chuyển biến tích cực.
Và thành quả có ý nghĩa tại các địa phương trên khắp cả nước.
Góp phần quan trọng tạo nền tảng cho sự phát triển bền vững kinh tế xã hội.
Thực hiện nghị quyết 21 nqtu của Bộ Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Hà Nam đã xác định phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế là nhiệm vụ trọng tâm quan trọng bởi đây là hai chính sách lớn của Đảng và Nhà nước.
Đóng vai trò trụ cột chính trong hệ thống chính sách an sinh xã hội.
Để đưa chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế đến với người dân, người lao động trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Trong thời gian vừa qua, Bảo hiểm xã hội đã chủ động phối hợp với các cơ quan ban ngành, các hội, đoàn thể.
Triển khai hiệu quả rất nhiều những giải pháp góp phần lan tỏa chính sách an sinh xã hội tới từng người dân. Trong thời gian vừa qua, Bảo hiểm xã hội tỉnh Hà Nam cũng đã chủ động triển khai hiệu quả rất nhiều những cái giải pháp. Cái thứ nhất ấy là cơ quan bảo hiểm xã hội cũng đã chủ động tham mưu với các cấp ủy Đảng, chính quyền trong việc lãnh đạo chỉ đạo các cấp các ngành.
Đoàn thể chính trị xã hội, rồi thậm chí người dân để tạo cái môi trường, điều kiện thuận lợi nhất để thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Cái thứ hai là cơ quan bảo hiểm xã hội cũng đã chủ động phối hợp với các cơ quan ban ngành, các hội đoàn thể.
Để đẩy mạnh công tác tuyên truyền với nhiều hình thức phong phú đa dạng.
Và thông qua cái công tác tuyên truyền thì nhận thức của người dân về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cũng đã được nâng cao.
Bên cạnh việc tổ chức các hội nghị tuyên truyền tập trung.
Bảo hiểm xã hội các huyện trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã phối hợp với các cơ quan đoàn thể.
Hội phụ nữ tổ chức các buổi tuyên truyền đến các tri hội, các hộ gia đình.
Nhiều người dân lao động tự do trước đây chưa hề biết đến chính sách khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thì chính qua những buổi tuyên truyền tận nhà như thế này đã giúp họ hiểu hơn được quyền lợi của mình.
Với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng đã giúp các ngành địa phương.
Chủ sử dụng lao động và tầng lớp nhân dân hiểu rõ hơn mục đích, ý nghĩa, tính nhân văn của chính sách bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế trong hệ thống chính sách an sinh xã hội của nhà nước.
Gia đình chúng tôi nay biết được bảo hiểm xã hội của huyện và bên phụ nữ tuyên truyền cho chúng tôi.
Để chúng tôi biết được bên bảo hiểm xã hội này.
Gia đình chúng tôi tham gia, ngày nay chúng tôi đóng mức lương để sau này để hưởng chế độ lương hưu về tuổi già khi chúng tôi hết tuổi lao động.
Qua cái đánh giá về cái thực hiện nghị quyết 21 của Bộ Chính trị thì tôi thấy là so với thời điểm hiện tại.
Thì cái nhận thức của người dân đã nắm được cái vai trò ý nghĩa, cái tầm quan trọng khi tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế.
Và cái tốc độ phát triển của tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế của những năm gần đây tăng nhanh và cao so với các năm trước.
Một phần là do người dân cũng hiểu được cái vai trò ý nghĩa của cái việc tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện và bảo hiểm y tế.
Song song với việc mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thì việc tăng số lượng người tham gia bảo hiểm y tế cũng là một trong những nhiệm vụ song hành.
Để đạt được mục tiêu bao phủ bảo hiểm y tế toàn dân.
Những năm qua, công tác đổi mới hoạt động, nâng.
Chất lượng phục vụ khám chữa bệnh, đặc biệt tại các tuyến cơ sở, là một trong những nhiệm vụ quan trọng.
Đóng vai trò then chốt giúp người dân yên tâm hưởng quyền lợi khi tham gia bảo hiểm y tế.
Đồng thời giải được bài toán quá tải tại các bệnh viện tuyến trên.
Trung tâm y tế huyện Bình Lục mỗi ngày tiếp đón trung bình hàng trăm bệnh nhân.
Trong những năm qua, trung tâm đã tích cực bồi dưỡng nghiệp vụ cho các y bác sĩ.
Đồng thời tăng cường đầu tư trang thiết bị hiện đại.
Góp phần nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe ban đầu cho nhân dân.
Đối với chúng tôi là cái sàn xét nghiệm của trung tâm.
Chúng tôi đã làm ngoại kiểm đối với bệnh viện Bạch Mai.
Hiện nay đã được Bệnh viện Bạch Mai công nhận kết quả xét nghiệm của chúng tôi.
Là tương đương với lại kết quả của bệnh viện Bạch Mai.
Cho nên tất cả những người bệnh ở xung quanh Bình Lục.
Hoặc là những người lân cận thì tin tưởng là chúng tôi đến đây khám bệnh và xét nghiệm.
Thì tin tưởng như là kết quả của người bệnh ở Bạch Mai.
Cho nên là vừa không phải đi xa, không đỡ tốn kém.
Lại đỡ cái hệ lụy trong cái việc là đi thăm khám ở xa.
Ông Kiểm năm nay đã 73 tuổi, do thường xuyên phải đến trung tâm y tế huyện để nằm điều trị.
Do căn bệnh huyết áp cao và phổi mãn tính.
Nên ông đã tham gia mua bảo hiểm y tế từ nhiều năm nay.
Vì tham gia bảo hiểm y tế đã nhiều năm.
Nên tiền viện phí và chi phí thuốc thang điều trị hàng ngày của ông đã không còn là nỗi lo lớn nữa.
Yên tâm nằm điều trị, ông mới cảm nhận ý nghĩa và tầm quan trọng khi có trong tay tấm thẻ bảo hiểm y tế.
Theo tôi thì nghĩa là tất cả mọi người nên tham gia, vì rằng là bảo hiểm y tế ở đây.
Nếu như mình không phải đến viện là cái hạnh phúc của mình.
Thế nhưng mà còn cái nếu mình đã phải đi bệnh viện ấy.
Thì bảo hiểm nghĩa là chi trả, nghĩa là mình đỡ phải lo về cái kinh tế.
Sau gần 7 năm triển khai thực hiện nghị quyết số 21 của Bộ Chính trị đến nay.
Tỷ lệ bao phủ đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã không ngừng gia tăng qua các năm.
Theo số liệu thống kê năm 2013, tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế trên địa bàn tỉnh Hà Nam mới chỉ đạt.
Trên 56%, còn tỷ lệ bao phủ bảo hiểm xã hội chỉ đạt khoảng 15%.
Nhưng đến nay, tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế trên địa bàn đã sấp xỉ 90%.
Tỷ lệ bao phủ của bảo hiểm xã hội cũng đã đạt trên 32.
Đó là những thành tích rất đáng khích lệ trong quá trình tổ chức triển khai.
Nghị quyết số 21 trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Để mà thực hiện tốt cái tinh thần nghị quyết số 21 của Bộ Chính trị là hướng tới bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế toàn dân thì trong thời gian tới, cơ quan bảo hiểm xã hội cũng sẽ phải tiếp tục là.
Thực hiện tốt đồng bộ những cái giải pháp.
Thứ nhất là chúng tôi phải tiếp tục tăng cường công tác tham mưu.
Để nhận được cái sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo của các cấp ủy Đảng chính quyền.
Trong việc là lãnh đạo chỉ đạo hệ thống chính trị nó tạo cái điều kiện môi trường thuận lợi nhất.
Để tổ chức triển khai thực hiện tốt chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Chính phủ và các bộ ngành đồng bộ triển khai thực hiện nhưng mà không chuyển ở địa phương.
Thì cũng không đạt được kết quả như vậy.
Cho nên chính quyền địa phương phải coi cái mục tiêu mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế đó là một chỉ tiêu kinh tế xã hội và phải được giao cụ thể hàng năm.
Nhưng mà giao rồi thì phải kiểm tra, đánh giá, tổng kết, xem xét, giám sát, kiểm tra.
Để chúng ta thúc đẩy nó lên.
Và vấn đề quan trọng nhất của đất nước chúng ta, muốn mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội.
Thì chúng ta phải tập trung vào cái nhóm lao động.
tập trung vào khu vực phi chính thức
Để làm sao làm chuyển biến người dân người ta nhận thức thấy rằng là vấn đề an sinh xã hội.
Vừa là quyền, vừa là nghĩa vụ của người dân.
Nghị quyết 21 đã góp phần giúp người dân hiểu đầy đủ hơn về ý nghĩa của việc tham gia bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội đối với sự phát triển của xã hội và về quyền lợi của chính mình.
Tuy nhiên bên cạnh đó vẫn còn những tồn tại, hạn chế trong việc thực hiện hai chính sách quan trọng này.
Bởi trên thực tế.
Không ít các cơ quan, đơn vị vẫn còn thờ ơ, chưa vào cuộc.
Một số cấp ủy Đảng, chính quyền còn coi công tác tuyên truyền là nhiệm vụ của ngành bảo hiểm xã hội.
Số người tham gia bảo hiểm xã hội còn ở mức thấp so với tiềm năng.
Để nghị quyết 21 có sức lan tỏa, thu hút sự quan tâm của toàn xã hội.
Thì sự lãnh đạo chỉ đạo của các cấp ủy Đảng.
Sự vào cuộc của hệ thống chính trị các cấp có vai trò rất quan trọng.
Công tác tuyên truyền, phổ biến chính sách luôn đem đến các tác dụng rõ rệt.
Do vậy, công tác này phải được tiến hành thường xuyên, chủ động và kịp thời làm thay đổi hẳn nhận thức.
Ý thức trách nhiệm của các cơ quan, đơn vị và người dân.
Đồng thời phải phát triển hệ thống bảo hiểm xã hội đồng bộ với phát triển các dịch vụ xã hội.
Tạo điều kiện thuận lợi cho mọi người tham gia và thụ hưởng các chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Để đạt được mục tiêu mà nghị quyết số 21 đặt ra.
Phấn đấu đến năm 2020, độ bao phủ bảo hiểm y tế phải đạt 90%.
năm mươi lực lượng lao động
Tham gia bảo hiểm xã hội.
Ngành bảo hiểm xã hội nói riêng và cả hệ thống chính trị nói chung cần phải tăng cường các giải pháp hơn nữa.
Nhằm thúc đẩy lan tỏa chính sách an sinh tới từng người dân.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Điểm tựa tương lai tuần này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần.